Có quan hệ thân thiết với các đối tượng giang hồ, thường xuyên livestream trên Facebook, YouTube với các hành động vi phạm pháp luật, khuếch trương thanh thế.
Đỗ Văn Quang, tức Quang Rambo, đã có hàng trăm lượt nghìn theo dõi và cổ vũ, gây ảnh hưởng xấu trong xã hội, nhất là đối với giới trẻ và học sinh sinh viên.
Vào sáng qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã ra quyết định tạm giữ Quang Rambo cùng 4 đồng bọn khác do có liên quan đến một vụ đòi nợ thuê trên địa bàn Hà Nội.
Đầu tháng 4 năm 2019, đối tượng Nguyễn Đức Nhân sinh năm 1986, trú tại quận Long Biên, Hà Nội, hiện đang mở cửa hàng cầm đồ cho vay nặng lãi, chuyên đòi nợ thuê, đã nhận đòi nợ cho đối tượng Đỗ Văn Thịnh với số tiền 1,1 tỷ đồng.
Qua mạng xã hội, Nhân biết đến Quang Rambo thường xuyên khoe có quan hệ rộng và chuyên đi thu hồi nợ nên đã rủ Quang cùng Nguyễn Văn Huy, Nguyễn Xuân Linh, Nguyễn Văn Khánh đi đòi nợ.
Thời điểm trên, nhóm đối tượng này thường xuyên tới một công ty trên địa bàn quận Hà Đông tìm gặp bị hại, chửi bới, dùng súng đe dọa, thậm chí cho người chụp ảnh, theo dõi người thân của bị hại và uy hiếp phải trả trước số tiền là 200 triệu đồng để chia nhau.
Đến ngày 9 tháng 8 năm 2019, các đối tượng tiếp tục thực hiện hành vi đòi nợ thuê thì bị các trinh sát của phòng cảnh sát hình sự bắt và tạm giữ.

thời điểm trên nhóm đối tượng này thường xuyên tới một công ty trên địa bàn quận hà đông tìm gặp bị hại trừ bới dùng súng đe dọa thậm chí cho người chụp ảnh theo dõi người thân của bị hại